Qua 3 năm, Long An triển khai thực hiện chương trình nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao gắn với tái cơ cấu nông nghiệp trên cây lúa, thanh long, rau màu và con bò đã giúp cho bà con nhà nông nâng cao lợi nhuận.
Toàn tỉnh đã có gần 19 hecta lúa, thanh long, rau màu được các nhà nông ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật tiên tiến, mang lại hiệu quả cao.
Trái thanh long xuất khẩu sang Trung Quốc không bị rào cản kỹ thuật về xuất xứ hàng hóa. Cây màu mang lại lợi nhuận cho người sản xuất cao gấp từ 7 đến 10 lần so với trồng lúa.
Cây lúa được doanh nghiệp ký hợp đồng bao tiêu toàn bộ sản phẩm, lợi nhuận tăng thêm từ 2 đến 3 triệu đồng một hecta so với trồng lúa truyền thống. Thực hiện nông nghiệp ứng.

cây lúa được doanh nghiệp ký hợp đồng bao tiêu toàn bộ sản phẩm lợi nhuận tăng từ hai đến ba triệu đồng một hectare so với trồng lúa